Trưởng Bộ Công an đã có thư khen gửi Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an thành phố Hồ Chí Minh về thành tích triệt phá ổ nhóm đối tượng sử dụng trái phép thông tin công dân Australia để chiếm đoạt tiền hưu trí. Trước đó, ngày 31 tháng 5 năm 2022, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh đấu tranh chuyên án triệt phá ổ nhóm đối tượng sử dụng trái phép thông tin công dân Úc để chiếm đoạt tiền hưu trí qua chính sách tạm cấp sớm tiền hưu trí ERS của chính phủ Úc. Bắt giữ 4 đối tượng, thu giữ 14 điện thoại di động, 12 thẻ ngân hàng, 2 xe ô tô cùng nhiều tài liệu chứng cứ khác.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự quyết tâm, tinh thần trách nhiệm cao của Phòng 4 thuộc Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Phòng Cảnh sát hình sự thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh trong triển khai chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về tăng cường hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
đây là chiến công đặc biệt xuất sắc thể hiện sự quyết tâm tinh thần trách nhiệm cao của phòng bốn thuộc cục an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và phòng cảnh sát hình sự thuộc công an tp hcm trong triển khai chỉ đạo của đảng ủy công an tp hcm trong triển khai chỉ đạo của đảng ủy công an tp hcm
Tiếp tục phối hợp với công an tp Hcm khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.

Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đồng thời tạm giữ hình sự đối với 15 đối tượng có liên quan đến 3 đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề và đang tiếp tục xác minh mở rộng án.
Ba đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với 40 đối tượng có liên quan, tổng số tiền giao dịch đánh bạc trong ngày khoảng 1,5 tỷ đồng.
Các nhóm này đã hoạt động từ hơn một tháng trở lại đây và bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch khoảng hơn 30 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 20 điện thoại di động, 70 bảng đề và một số tài liệu có liên quan khác.
Thưa quý vị, liên tiếp các vụ án có liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản cùng với nhiều ổ nhóm.
Nhiều đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an các tỉnh thành trên cả nước triệt phá và bắt giữ.
Phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm này ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Tuy nhiên, mọi hoạt động của chúng đều không thể qua mắt được các trinh sát hình sự.
Cũng như hoạt động đấu tranh trên không gian mạng của lực lượng chức năng.
Vừa qua, Công an tỉnh Nghệ An đã triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức làm giả giấy tờ đất đai.
Với những lời hứa hẹn của đối tượng, nạn nhân này đã bị lừa đảo, chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.
Để rồi nhận lại một tấm bìa quyền sử dụng đất không có giá trị.
Hay nói cách khác, đối tượng đã làm giả giấy tờ để đưa cho nạn nhân. Đầu tiên.
cô giáo cho chúng là năm trăm sáu mươi triệu tổng cả hai khoản là chín trăm năm mươi triệu
Sau khi nhận được nhiều đơn trình báo của người dân liên quan đến cùng sự việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt xóa nhóm đối tượng này.
Quá trình đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai bắt giữ ba đối tượng là Lê Thanh Hải, Trần Diễn Thương và Lê Kiên Trung.
Cả ba đều trú tại tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng này đã lợi dụng cơn sốt đất trên địa bàn.
Giả danh là cán bộ sở, ban ngành có khả năng đấu giá thành công các lô đất.
Ở các khu đất quy hoạch đấu giá, hợp thức hóa hồ sơ về đất như nhập đất.
Tách bìa đất, chuyển đổi mục đích sử dụng đất với mục đích nhận và chiếm đoạt tiền.
Của những người dân có nhu cầu đấu giá đất và làm các thủ tục này.
Nhóm đối tượng do Lê Thanh Hải cầm đầu chỉ đạo phân công nhiệm vụ cho các đối tượng còn lại.
Lê Kiên Trung có nhiệm vụ tiếp cận người dân, Trần Diễn Thương được giao nhiệm vụ.
Làm bìa đất giả rồi đưa lại cho người dân. Anh Trung là người trực tiếp nhận hồ sơ và nhận giấy tờ photo của họ về nguyện vọng của họ, rồi là nhận cả tiền là anh Trung là trực tiếp. Còn em người đứng ở giữa là lấy từ bên anh Trung mà cùng chuyển cho anh Thương. Cái này thì mình lại đặt một người họ trực tiếp làm cái này qua mạng xã hội. Thì sau đó người ta làm xong rồi người ta gửi cái này về cửa hàng chuyển phát nhanh, xong rồi mình ra cho cửa hàng chuyển phát nhanh lấy trả thanh toán tiền tại đấy, chứ cũng không biết được họ làm như nào. Tổng thể là cho 4 người nhưng mà cái số bia đất làm ra.
Từ cuối năm 2021 đến nay, nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 25 người dân.
Trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, chiếm đoạt số tiền gần 15 tỷ đồng.
Và sử dụng 11 loại giấy tờ giả để thực hiện hành vi phạm tội.
Tại thời điểm này, trên địa bàn tỉnh Nghệ An, để mà phương thức thủ đoạn như này.
Là hiện tại là cũng rất ít với những cái miếng đất, lô đất nào mà không thể hoặc là khó.
Thật thể làm cái thủ tục làm bia thì các đối tượng này lợi dụng vào đấy.
Để lừa người dân làm được.
Từ đó thì chiếm đoạt số tiền mà người dân đã đưa cho nhóm đối tượng này.
Đây là một cái ổ nhóm chuyên đi lừa đảo.
Đối tượng này rất rất nhiều tiền án tiền sự trên địa bàn.
Tiếp tới đây sẽ chúng tôi mở rộng và tiếp tục bắt các đối tượng còn lại.
Trong ổ nhóm này sớm đưa ra xét xử để tuyên truyền, phòng ngừa từ xa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tạm giữ hình sự.
Ba đối tượng trên để tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Thưa quý vị, với mong muốn truyền thông rộng rãi tới cộng đồng.
Với những nỗ lực của các bên trong giải quyết vấn đề bạo lực giới.
Xây dựng ngành dịch vụ vận tải hành khách công cộng an toàn, thân thiện.
Không có bạo lực giới và quấy rối tình dục với phụ nữ, trẻ em gái và cộng đồng LGBT.
Và sáng ngày hôm nay, hội thảo bảo vệ sự an toàn của hành khách và trẻ em gái.
Nơi công cộng và các phương tiện giao thông công cộng đã được tổ chức tại Hà Nội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nêu những vấn đề trong thực tế gây mất an toàn.
Tại nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Chia sẻ những nỗ lực hướng đến chấm dứt mọi hình thức quấy rối tình dục.
Tại nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Và cùng đóng góp ý kiến đề xuất để xây dựng môi trường an toàn.
Thân thiện cho phụ nữ và trẻ em gái.
Các ý kiến đều thống nhất việc xây dựng không gian công cộng an toàn.
Cho phụ nữ và trẻ em gái là vô cùng cần thiết.
Cần có sự ủng hộ, chung tay góp sức và hành động từ tất cả các đơn vị và cộng đồng.
Bởi bất cứ ai đều có thể trở thành những người tiên phong dẫn dắt sự thay đổi.
Khi đồng lòng lên tiếng, nỗ lực hành động thì mọi hành vi quấy rối phụ nữ.
Trẻ em gái dù ở đâu, dù dưới hình thức nào cũng đều sẽ phải chấm dứt.
Tại thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội, những ngày này đang duy trì một lớp dạy bơi.
Và dạy kỹ năng phòng chống đuối nước miễn phí cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Điều đặc biệt là đứng lớp ở những lớp học này, giáo viên ngoài những thầy cô là các thầy cô.
Dạy thể dục tại một trường tiểu học thì còn có những chiến sĩ công an.
Những ngày này, đều đặn mỗi buổi sáng, cậu bé Bùi Hải Đăng lại được một chiến sĩ công an.
Đưa đến lớp học bơi. Hải Đăng có hoàn cảnh khó khăn.
Em mồ côi cha mẹ vì bị bệnh, lớp học lại cách nhà gần 5 km.
Đó là lý do em cần người đưa đón.
Và đây là lớp học của em.
Điều đặc biệt, lớp học này hoàn toàn miễn phí và Hải Đăng là một trong 20 em.
Có hoàn cảnh khó khăn được hỗ trợ dạy bơi trong kỳ nghỉ hè này.
Rất hay là tham gia các hoạt động bơi lội mà nhiều khi là không có.
Điều kiện nên là các cháu thường ra sông ra hồ và để bơi, thường là có nhiều cháu cũng không biết bơi mà đôi khi là chỉ là dựa vào những cái tấm phao.
Hay là những cái lốp xe vá xăm để bám vào và đùa nghịch dưới nước thôi.
Nên là tình trạng trẻ em bị đuối nước là rất nhiều.
Mùa hè đến ở cái khu vực thị xã Sơn Tây chúng tôi là sông suối ao hồ.

để mang cái kỹ năng để bơi
Các giáo viên dạy bơi chúng tôi là mong muốn là các con để mang cái.
Kỹ năng để chống đuối nước cho các con.
Một khóa học bơi có giá khoảng 800.000 đến 1 triệu đồng.
Với những học sinh có hoàn cảnh khó khăn thì để tiếp cận học bơi không hề đơn giản.
Trong khi đó, mỗi năm số trẻ bị đuối nước vẫn gia tăng.
Vì vậy, công an thị xã Sơn Tây đã phối hợp với trường tiểu học Trung Hưng.
Mở lớp bơi miễn phí cho các em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Nhưng điều khó khăn nhất ở lớp bơi này chính là việc phải đưa đón các em mỗi ngày.
Nhiều cháu là cũng rất muốn tham gia học bơi.
Nhưng mà vì hoàn cảnh là thứ nhất là có thể là nhà xa, thứ hai là không có người đưa đón.
Thì các cháu cũng còn e ngại để không tham gia được hoạt động này.
Chúng tôi cũng đã phải nghĩ ra cái giải pháp là đề xuất các đồng chí là cảnh sát khu vực.
Rồi là công an phụ trách xã ở cơ sở là đưa đón các cháu hàng ngày.
Thì trong quá trình dạy bơi thì cái lịch bơi của các cháu thì là thường là vào buổi sáng sớm.
Nên là các đồng chí cũng phải dậy rất là sớm.
Có đồng chí là hôm trước là vừa mới 2 giờ sáng đi làm những vụ việc cơ sở xong.
Thì sáng hôm sau 5 giờ lại dậy để chuẩn bị để đưa đón các cháu.
Sau một thời gian, những em nhỏ như Hải Đăng đã biết các kiểu bơi như bơi sải, bơi ngửa, bơi ếch.
Bên cạnh đó, các em còn được trang bị kỹ năng phòng chống đuối nước, tránh xa ao hồ.
Xử lý tình huống khi gặp người đuối nước.
Nhưng quan trọng hơn, các em còn có thêm bài học về sự sẻ chia, giúp đỡ.
Công an quận 3 tp Hcm đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Tại căn nhà số 355 Điện Biên Phủ, phường 4, quận 3, tp hcm.
Lúc rạng sáng nay ngày 24 tháng 6.
Thông tin ban đầu khoảng 4 giờ cùng ngày, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhận tin báo cháy nhà tại địa chỉ trên.
Xe chữa cháy chuyên dụng cùng 22 cán bộ chiến sĩ xuất phát.
Khoảng 4 phút sau, lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường tìm cách tiếp cận vụ cháy.
Nhận thấy đám cháy đang phát triển từ lầu 1 lên lầu 2 và có hai người bị mắc kẹt.
Đơn vị đã tiến hành công tác cứu nạn, đồng thời triển khai đội hình chữa cháy.
Phối hợp với đội cảnh sát chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1.
Tổ công tác đã cứu được hai người mắc kẹt trong đám cháy.
Gồm bà Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1937 và chị Lê Thị Tuyết Nhung, sinh năm 1992.
Để đảm bảo sức khỏe và tinh thần ổn định, hai người bị nạn được đưa vào bệnh viện Bình Dân kiểm tra.
Song song đó, lực lượng chữa cháy khẩn trương phun nước dập lửa và ngăn chặn cháy lan.
Khoảng 30 phút sau đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy là 4 m hai của lầu 1 và 4 m hai của lầu 2 bị cháy.
Nhiều vật dụng sinh hoạt bị cháy hư hỏng.
Bảo vệ được 172 trên 180 m hai của hai lầu, không để cháy lan xuống trệt và hộ dân liền kề.
Công an quận Bình Tân cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp Hcm.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án mạng người đàn ông bị đâm tử vong.
Trên địa bàn phường Bình Trị Đông Bê vào sáng nay ngày 24 tháng 6.
Theo thông tin ban đầu, hơn 5 giờ sáng ngày 24 tháng 6.
Người đàn ông ngoài 50 tuổi.
Đứng tưới cây trước nhà trên đường 3A, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Lúc này có một người nam mặc áo xe ôm công nghệ đi bộ đến.
Cầm dao tấn công liên tiếp vào người đàn ông.
Nạn nhân bỏ chạy vào nhà nhưng bị người này đâm gục.
Nghe tiếng tri hô của người trong nhà, hung thủ mới tháo chạy.
Người đàn ông bị thương nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Đến khám nghiệm hiện trường, công an đã lấy lời khai những người liên quan.
Trích xuất camera an ninh quanh các tuyến đường để truy xét hung thủ.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, hiện trường quanh khu vực xảy ra vụ án mạng.
Người đàn ông bị đâm tử vong vẫn được công an cho căng dây phong tỏa.
Trước quỹ đất hạn hẹp ở khu vực trung tâm, Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều dự án xây dựng.
Bãi đổ xe ngầm nhằm giải bài toán khan hiếm nơi đậu xe.
Tuy nhiên thì dù đã được quy hoạch đầu tư từ hàng chục năm trước.
Nhưng đến nay thì vẫn còn nằm trên.
Giấy, thậm chí là dự án này không biết là khi nào mới được khởi công.
Đây là khu đất được chính quyền thành phố Hồ Chí Minh giao cho doanh nghiệp Đông Dương thiết kế xây dựng bãi xe ngầm.
Thay cho khu đất tại công trường Lam Sơn mà trước đây chính quyền thành phố giao cho doanh nghiệp này.
Lý do đổi vị trí là do chồng lớn lên dự án metro số 1.
Tuy nhiên, một lần nữa doanh nghiệp Đông Dương vẫn không thể tiến hành xây dựng được.
Và nguyên nhân là do nằm trên hành lang an toàn của dự án Metro số 2.
Chúng tôi sẽ phải làm lại hết toàn bộ từ đầu.
Từ thẩm định phòng cháy chữa cháy, từ thẩm định về tài nguyên môi trường.
Về an toàn về môi trường và vấn đề về thiết kế xây dựng.
Nếu chúng tôi mà phải thay đổi lại cái quy hoạch là tất cả những vấn đề này.
Chi phí là phải làm từ A đến Z lại từ đầu, tức là vào lần thứ tư.
Lần đầu là làm cho Lam Sơn và hai lần vừa rồi là làm cho Trống Đồng.
Và nếu kế tiếp mà phải thay đổi nữa là chúng tôi phải có 4 lần làm thủ tục từ A đến Z.
Không chỉ riêng dự án trên, để giải quyết tình trạng thiếu bãi giữ xe.
Thành phố Hồ Chí Minh đã quy hoạch 4 bãi đổ xe ngầm kết hợp dịch vụ thương mại và công cộng.
Tại các địa điểm thuộc quận 1 và quận 3 như sân vận động Hoa Lư, sân khấu Trống Đồng.
Công viên Lê Văn Tám, công viên Tao Đàn.
Trong đó dự án bãi xe ngầm sân khấu Trống Đồng được Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cấp giấy chứng nhận cho công ty Đông Dương thực hiện từ năm hai nghìn.
Công trình có tổng vốn đầu tư gần 900 tỷ đồng với tổng diện tích hơn 5.300 m hai.
Trong quá trình thực hiện do nhiều vướng mắc nên dự án này kéo dài đến nay.
Hiện nay thì do hệ thống pháp luật về đầu tư theo hình thức đối tác công tư có thay đổi.
Hiện nay cũng là các sở ngành liên quan cũng đang tham mưu cho thành phố để nghiên cứu và lập các.
Chủ trương đầu tư rồi đi vào để mà có thể kêu gọi đầu tư theo cái hình thức.
PPP, tức là đối tác công tư, làm sao mà cũng là phù hợp với quy định pháp luật và cũng kêu.
Gọi được các nhà đầu tư. Bãi đỗ xe là rất cần thiết. Sở Giao thông cũng đang đề nghị Bộ Giao.
Thông tải xem xét cho tổ chức đỗ xe tại một số cái công, tức là khu vực dạ cầu, đảm bảo những cái khu.
Vực nào mà vẫn đảm bảo an toàn về tổ chức giao thông, về phòng cháy chữa cháy thì đang kiến nghị Bộ.
Được biết, thành phố Hồ Chí Minh hiện có trên 9 triệu phương tiện giao thông.
các loại tăng hơn bốn triệu xe so với trước năm hai nghìn mười
2010. Con số cho thấy trong 12 năm, số lượng phương tiện đã tăng gần gấp đôi. Bình quân.
Mỗi người dân đều có một xe máy hoặc ô tô, vì vậy việc xây dựng bãi giữ xe ngầm là rất thiết thực.
Thành phố mà làm được mấy bãi xe ngầm thì nó hay, anh em tài xế phải để chạy lòng vòng. Thứ hai.
Nó đậu thì nó an toàn hơn, đỡ bị mất cắp, tức là thí dụ xe mới thì đỡ mất cắp.
Tài xế đỡ lo hơn. Ví dụ đồ đạc thì mình bỏ lên xe đó thì mình cũng vẫn ok hơn. Nằm trong 4.
Dự án bãi đổ xe ngầm ở trung tâm thành phố, hiện nay duy nhất dự án tại sân khấu trống.
Đồng là đang triển khai. Thế nhưng cũng vẫn là dự án nằm trên giấy do nhiều lần điều chỉnh quy.
Hoạch nên chưa thể xây dựng. Bài toán về bãi giữ xe là rất thiết thực và rất được người dân kỳ vọng.
Song dư luận cũng đặt ra câu hỏi, đến khi nào dự án bãi giữ xe ngầm không còn nằm trên giấy?
Kính thưa quý vị, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố điểm thi vào lớp 10 của khoảng 93.
Thí sinh. Nhìn chung thì tỷ lệ điểm dưới trung bình ở môn văn và tiếng Anh thì biến động không.
Đáng kể, nhưng đối với môn toán thì có gần một nửa thí sinh dưới trung bình.
Dữ liệu điểm thi của khoảng 93.000 thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 tại tp hcm cho thấy.
Điểm trung bình của môn toán là 5,17, có 41.775 thí sinh điểm thi môn này dưới 5, 190 thí sinh đạt.
Điểm tuyệt đối, 164 thí sinh đạt mức điểm 9,75. Còn với môn ngữ văn.
Điểm trung bình là 6,58, có 5 thí sinh đạt 9,5, mức điểm cao nhất của môn thi.
Thí sinh đạt 9,25 điểm và 9.756 thí sinh điểm dưới 5. Với môn ngoại ngữ, mức trung bình là 5,46.
Trong tổng số 92.105 thí sinh dự thi, có 41.600 thí sinh điểm dưới 5. Ở môn thi này có 478 thí.
Sinh đạt điểm 10, 1.188 thí sinh đạt 9,75 điểm. Sau khi nhận kết quả, thí sinh có nhu cầu phúc khảo.
Có thể làm đơn và nộp tại trường trung học cơ sở nơi các em học lớp 9 trong 2 ngày 24 và 25 tháng 6.
Sở tổ chức chấm phúc khảo bài thi từ 29 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7, công bố kết quả vào ngày 2 tháng 7.
Giai đoạn năm 2016 năm 2020, diện tích sàn nhà ở toàn thành phố Hồ Chí Minh tăng thêm 53,7 triệu mét vuông và vượt chỉ tiêu đề ra.
Tuy nhiên thì diện tích sàn nhà ở xã hội chỉ tăng thêm 1,23 triệu m2 và đạt hơn 69% so với chỉ tiêu.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý được đưa ra tại buổi giám sát của Hội đồng Nhân dân thành phố.
về việc thực hiện chương trình phát triển nhà ở giai đoạn năm hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Giai đoạn 2016-2020, diện tích sàn nhà ở thương mại toàn thành phố tăng thêm gần 14 triệu mét vuông sàn, vượt 112,9% so với chỉ tiêu.
Diện tích sàn nhà ở riêng lẻ do dân tự xây dựng tăng 38,5 triệu m hai sàn, vượt 23,3% chỉ tiêu.
Trong khi đó, chỉ có 19 dự án diện tích sàn nhà ở xã hội được hoàn thành đưa vào sử dụng.
Ngoài ra, tiến độ thực hiện chương trình di dời nhà trên ven kênh rạch cũng đang diễn ra rất chậm.
Tại buổi làm việc với Hội đồng Nhân dân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh ông Phan Văn Mãi cho rằng.
Nếu cứ chờ ngân sách thì tới năm 2030 vẫn chưa giải quyết xong.
Ông Phan Văn Mãi đưa ra giải pháp là điều chỉnh quy hoạch vị trí đất để khai thác quỹ đất, lấy kinh phí để nhanh thực hiện chương trình.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, để đảm bảo tiến độ hoàn thành các dự án nhà ở.
bao gồm nhà ở thương mại nhà ở riêng lẻ nhà ở xã hội theo từng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Cần phát triển nhà ở đồng bộ với phát triển cơ sở hạ tầng, đặc biệt hạ tầng kỹ thuật giao thông và xã hội.
Chuyển đổi mô hình nhà ở thấp tầng sang nhà ở cao tầng hiện đại, khuyến khích phát triển các loại nhà ở thương mại giá thấp và nhà ở cho thuê.
Hướng dẫn hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, hộ gia đình cá nhân được cấp phép để tham gia xây dựng hoặc cải tạo nâng cấp nhà ở hoặc nhà trọ, phòng trọ hiện hữu.
Đảm bảo chất lượng và tiêu chuẩn về nhà ở cho công nhân, người lao động thuê, như thủ tục cấp phép xây dựng, đăng ký kinh doanh, vay vốn ưu đãi.
Là những nội dung sở quan tâm và có kế hoạch thực hiện hiệu quả thời gian tới.
Cùng với đó là các giải pháp cải cách thủ tục hành chính, giải pháp phát triển lành mạnh thị trường bất động sản nhà ở.
Từ năm 2022, thủ trưởng các sở ban ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện và những cơ sở thuộc đối tượng điều chỉnh tại nghị quyết số 23 của Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh mà chưa xử lý về phòng cháy chữa cháy.
Theo quy định sẽ phải chịu trách nhiệm trực tiếp trước Ủy ban Nhân dân tp Hcm nếu để xảy ra cháy nổ.
Tuy nhiên thì việc triển khai nghị quyết này vẫn còn gặp nhiều khó khăn và tại buổi làm việc với ban pháp chế của Hội đồng Nhân dân thành phố, Công an thành phố đã nêu ra những bất cập và kiến nghị.
Về việc thực hiện nghị quyết này.
Báo cáo với đoàn khảo sát của Hội đồng Nhân dân thành phố, đại diện Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn thành phố, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sau thời gian triển khai đến nay, đã có 48 doanh nghiệp cơ sở chủ động cải tạo, lắp đặt bổ sung hệ thống phòng cháy chữa cháy để đảm bảo yêu cầu của Nghị quyết 23.
Có 39 doanh nghiệp chủ động di dời địa điểm kinh doanh để phù hợp với định hướng quy hoạch của thành phố.
Trong quá trình triển khai, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm và công an các địa phương cũng gặp nhiều khó khăn.
Tiến độ nghiệm thu phòng cháy chữa cháy còn chậm. Đến nay chỉ có 65 trên 915 cơ sở được thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Hai cơ sở được thẩm duyệt nhưng chưa nghiệm thu, chiếm 18,7%.
Theo thống kê, hiện tại còn 215 chung cư chưa thực hiện các giải pháp theo nghị quyết 23, trong đó có chung cư nằm trong diện giải tỏa xây mới, không có ban quản trị.
Mặc dù quy định tạm đình chỉ đình chỉ hoạt động đã được luật phòng cháy chữa cháy quy định, nhưng quy trình cưỡng chế buộc ngưng hoạt động chưa quy định rõ.
Quy trình di dời, điều kiện di dời cũng chưa có quy định.
Ban pháp chế Hội đồng Nhân dân tp Hcm đã ghi nhận sự tích cực, nỗ lực trách nhiệm, nhiệt tình của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong công tác thực thi nhiệm vụ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Đồng thời chia sẻ những khó khăn trong việc điều hành quản lý công tác phòng cháy chữa cháy của lực lượng trên địa bàn thành phố.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cần phối hợp với các đơn vị liên quan thuộc Sở Xây dựng, Sở Công Thương, Tổng công ty Điện lực thành phố, Tổng công ty cấp nước Sài Gòn.
Xây dựng quy chế phối hợp để đi đến thống nhất các nội dung quy định cụ thể trong công tác phòng cháy chữa cháy nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân kinh doanh sản xuất.
Trong quá trình triển khai thực hiện, có những khó khăn vướng mắc nào, yêu cầu đơn vị kiến nghị cụ thể để giải quyết, tháo gỡ.